Tại Hà Nội, Hội đồng chức danh giáo sư nhà nước đã tổ chức lễ công bố quyết định và trao giấy chứng nhận đạt tiêu chuẩn giáo sư, phó giáo sư năm 2000.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam đã đến dự buổi lễ.
Trong đợt xét công nhận năm nay, cả nước đã có 65 nhà giáo được công nhận đạt tiêu chuẩn chức danh giáo sư và 638 nhà giáo đạt tiêu chuẩn chức danh phó giáo sư.
Đây là kết quả của những nỗ lực phấn đấu bền bỉ trong nghiên cứu khoa học và đào tạo của các tân giáo sư, phó giáo sư.
Tân giáo sư trẻ nhất được công nhận năm nay là nhà giáo Trần Đình Thắng, sinh năm 1975, ngành hóa học, trường Đại học Vinh.
Người trẻ nhất trong danh sách phó giáo sư là nhà giáo Trần Xuân Bách, sinh năm 1984, ngành y học, trường Đại học Y Hà Nội.
Việc xét công nhận đạt tiêu chuẩn chức danh giáo sư, phó giáo sư năm 2016 đã tiếp tục góp phần quan trọng để nâng cao cả số lượng và chất lượng.
Đội ngũ tri thức và giảng viên đại học, đưa các sản phẩm khoa học công nghệ ứng dụng vào thực tiễn sản xuất và đời sống xã hội.